Theo Tổng cục Hải quan, trong tháng 9 năm 2019, tổng giá trị xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam ước đạt 45,5 tỷ đô la Mỹ, giảm 5,9% so với tháng trước.
Trong đó tổng trị giá xuất khẩu ước đạt 23 tỷ đô la Mỹ, giảm 11% và tổng trị giá nhập khẩu ước đạt 22,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 0,2%.
Với kết quả ước tính trên thì trong 9 tháng năm 2019, tổng trị giá xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam dự kiến đạt 382,72 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,5% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong đó, tổng giá trị xuất khẩu ước đạt 194,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,2% và tổng trị giá nhập khẩu ước đạt 188,42 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,9.
Tính chung trong 9 tháng năm 2019, cả nước xuất siêu hơn